Thưa quý vị, chỉ trong vòng 16 giờ đồng hồ, Công an huyện Điện Biên và Mường Nhé.
Phối hợp với các lực lượng chức năng của tỉnh Điện Biên đã triệt phá thành công hai chuyên án.
Bắt hai đối tượng, thu giữ một số lượng lớn heroin và ma túy tổng hợp.
Cụ thể tại khu vực xã Mường Lói, đối tượng Vừ A Co trú tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Bị bắt quả tang đang vận chuyển trái phép 30 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó, tại khu vực xã Mường Tong, huyện Mường Nhé, Sùng A Chu, chú tại huyện Mường Nhé.
Cũng bị bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu 8 bánh heroin.
Một xe máy, một điện thoại di động. Các đối tượng khai nhận mua ma túy từ Lào.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La vừa ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Giàng A Súa về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày 5 tháng 5, Công an huyện Mai Sơn nhận được tin báo về việc anh Thảo A Giàng.
Chú tại xã Triềng Lương, huyện Mai Sơn bị mất trộm chiếc xe máy.
Chỉ trong hơn 12 giờ đồng hồ đến sáng ngày 6 tháng 5, Công an huyện Mai Sơn phối hợp.
Với công an xã Phì Nhừ đã bắt giữ thành công đối tượng Giàng A Dúa, trú tại huyện Mai Sơn.
Cùng vật chứng là chiếc xe máy vừa trộm cắp. Tại cơ quan công an, đối tượng Súa đã khai nhận hành vi phạm tội.
Tại Đồng Tháp, một đối tượng bị truy nã về tội chống người thi hành công vụ đã ra đầu thú.
Cơ quan công an sau khi được gia đình và lực lượng công an địa phương vận động.
Phạm Văn Phúc, chú tại xã Láng Biển, huyện Tháp 10.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tháp 10 truy nã về tội chống người thi hành công vụ.
Xảy ra vào ngày 28 tháng 9 năm 2021, trú tại ấp 2 xã Láng Biển.
Trong thời gian được gia đình bảo lãnh về nhà, Phúc đã bỏ trốn lên tỉnh Bình Dương làm thuê.
Hiện công an huyện Tháp 10 đang tạm giữ bị can Phúc để tiếp tục điều tra xử lý.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.

đã bị cơ quan điều tra hình sự bộ quốc phòng bắt tạm ra
Chấp hành chỉ đạo của Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương về việc xử lý sai phạm liên quan đến việc đào tạo và cấp bằng cao đẳng điều dưỡng.
Của trường Cao đẳng Y Dược ASEAN, trường tư thục cho cán bộ nhân viên của Bệnh viện Quân y 110, Cục Hậu cần Quân y 1.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập vào ngày 7 tháng 5, cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng đã quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với hai bị can gồm Đại tá Diêm Đăng Thanh, Giám đốc Bệnh viện Quân y 110, Ngô Mẹ Chí, Hiệu trưởng trường Cao đẳng Y Dược ASEAN.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các quyết định tố tụng của cơ quan điều tra đều được Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương phê chuẩn.
Đây là vụ án phức tạp và được dư luận xã hội quan tâm.
Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương chỉ đạo các cơ quan tư pháp quân đội tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ sai phạm của các tổ chức cá nhân liên quan.
Bảo đảm nghiêm minh, đúng pháp luật, không có vùng cấm.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh vừa phát hiện và bắt giữ cặp tàu cá có công suất lớn đánh bắt hải sản bằng lưới kéo giã cào tận diệt sai vùng biển quy định.
Vào lúc 10 h 40 phút ngày 8 tháng 5 tại vùng biển huyện Thạch Hà, cách bờ biển khoảng
Lý, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt quả tang hai tàu cá mang biển kiểm soát QNG 92379 TS và QNG 97379 TS đang có hành vi khai thác hải sản bằng lưới kéo giã cào tận diệt sai vùng biển quy định.
Hai tàu cá trên là do anh Trần Bảo Tránh sinh năm 1984, quê ở huyện Nghĩa An, tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Trên hai tàu cá còn có 13 lao động khác quê đều ở huyện Nghĩa An, tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật. Vâng, thưa quý vị và các bạn, trong tháng 5 năm 2022, SEA Games 31 sẽ được tổ chức tại Việt Nam, diễn ra ở thủ đô Hà Nội và một số tỉnh thành phố. Đây là sự kiện thể thao lớn nhất khu
Vực Đông Nam Á trong năm 2022 có ý nghĩa về văn hóa, chính trị, ngoại giao và kinh tế. SEA Games 31 sẽ là cơ hội để lan tỏa hình ảnh và những giá trị tốt đẹp của đất nước con người Việt Nam đến với bạn bè quốc tế. Và trong những ngày này, thủ đô Hà Nội đã được trang trí, người dân thì cũng có ý thức giữ gìn vệ sinh tại các tuyến phố lớn.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Những ngày này, phố phường Hà Nội rực rỡ hơn với những tấm băng rôn, áp phích, biểu trưng đẹp mắt chào đón SEA Games 31.
Các tuyến phố chính trên địa bàn các quận trung tâm được trang trí đẹp mắt.
Đặc biệt các banner, khẩu hiệu, bộ nhận diện SEA Games 31.
Đã được treo tại khu vực xung quanh cung thể thao quần ngựa, nơi tổ chức thi đấu các môn thể dục dụng cụ, thể dục nghệ thuật và thể dục aerobic của SEA Games 31.
Sáng sớm ngày nghỉ cuối tuần, các tổ kiểm tra của quận đã phối hợp với 14 phường cùng nhân dân, cán bộ cơ sở, hội phụ nữ.
Tham gia giữ gìn trật tự đô thị, vệ sinh môi trường, tạo cảnh quan đô thị xanh sạch đẹp trong thời điểm SEA Games 31 diễn ra.
Phong trào vệ sinh môi trường này thì phụ nữ thì phát động từ lâu rồi.
Chuẩn bị cho SEA Games 31 thì cũng vận động bà con là chuẩn bị thì với tinh thần là như trước nhưng mà phát huy cao hơn.
Và cố gắng là để cho giữ gìn cái bộ mặt của thủ đô nó sáng xanh sạch đẹp để mình còn chào đón bạn bè quốc tế.
Sau khi được quận Ba Đình chọn xây dựng là phường điểm về kỷ cương và văn minh đô thị.
Phường Điện Biên đã đẩy mạnh công tác kiểm tra trật tự đô thị trên các tuyến phố, giải quyết triệt đề các vi phạm.
Nhất là trên tuyến phố văn minh đô thị kiểu mẫu Nguyễn Thái Học.
Vỉa hè thông thoáng, sạch sẽ, toàn bộ cây xanh hai bên tuyến phố Nguyễn Thái Học được phủ xanh cùng nhiều pano.
Áp phích chào đón SEA Games 31.
Phủ gốc cây xanh chúng tôi phải phân cho từng gia đình để chăm bón để cho nó xanh sạch đẹp.
Và hai nữa là phải vận động nhân dân là đổ rác đúng giờ, đúng quy định, cho nên bà con ở đây thực hiện rất tốt.
Và nói chung là rất là phấn khởi.
Nhiều khi cũng vất vả nhưng mà đấy là họ động viên.
Có tinh thần của bà con động viên cho nên chúng tôi cũng rất phấn khởi và lại càng tham gia tích cực hơn.
Lực lượng chức năng cũng liên tục ra quân nhắc nhở người dân treo cờ trước cửa nhà, sắp xếp gọn xe tại các vỉa hè, lòng đường.
Với trách nhiệm của công an phường thì chúng tôi thứ nhất là công tác tham mưu.
Đã tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban phường chỉ đạo các ban ngành đẩy mạnh công tác tuyên truyền trên hệ thống loa phát thanh của phường.
Vào các buổi sáng, buổi chiều hàng ngày để các hộ dân kinh doanh mặt đường nắm được cái chủ trương của thành phố cũng như của quận, của phường.
Trong việc trang trí phục vụ chào mừng SEA Games 31 diễn ra tại Hà Nội.
Dự kiến SEA Games 31 sẽ thu hút gần 1 vạn vận động viên, huấn luyện viên, cán bộ cấp cao từ các quốc gia ASEAN tham dự.
Và hàng chục nghìn khách du lịch đến Hà Nội để cổ động, tham quan du lịch.
Vì vậy công tác trang trí, cổ động.
Cũng như ý thức giữ gìn môi trường xanh sạch đẹp là rất quan trọng để tạo ấn tượng tốt về Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế.
Thưa quý vị, không thể phủ nhận những bước tiến rất quan trọng về chất lượng công tác nghiên cứu khoa học ở Việt Nam hiện nay.
Nhưng cũng còn đó không ít hạn chế vướng mắc và nhiều vấn đề đáng phải suy ngẫm.
Vâng, đặc biệt là khi thời gian vừa qua trên các diễn đàn, nhiều ý kiến của các chuyên gia giáo dục, các nhà quản lý cho rằng.
Việc xét duyệt, thẩm định và nghiệm thu các đề tài nghiên cứu khoa học chưa chặt chẽ, còn có lỗ hổng và chưa đáp ứng được yêu cầu đặt ra.
Và hậu quả là ra đời những đề tài nghiên cứu thiếu tính mới và tính cấp thiết.
Hay là những con số đáng giật mình về tốc độ nghiệm thu đề tài khoa học ở các viện nghiên cứu.
Vậy cần có một cơ chế chặt chẽ hơn như thế nào để đảm bảo chất lượng công tác nghiên cứu khoa học?
Nội dung này sẽ được phân tích đánh giá cụ thể hơn trong một vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Với khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Viết Thông, nguyên Phó trưởng Ban Tư tưởng Văn hóa Trung ương, nguyên Tổng Thư ký Hội đồng Lý luận Trung ương.
Trên các diễn đàn giáo dục, nhiều ý kiến băn khoăn về tính cấp thiết của những đề tài luận văn tiến sĩ về phát triển bộ môn cầu lông hay bơi lội.
Không phải là số ít mà nhiều luận án tiến sĩ khác cũng nghiên cứu về vấn đề này.
Không chỉ là việc thẩm định xét duyệt đề tài, khâu nghiệm thu đề tài nghiên cứu khoa học cũng khiến cho dư luận bất ngờ. Tại Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam, có những đơn vị nghiệm thu tới 20 đến 22 đề tài trong một ngày. Thống kê mới nhất từ Bộ Giáo dục và Đào tạo cho thấy, mỗi năm Việt Nam có khoảng 36.000 thạc sĩ và 1.500 tiến sĩ tốt nghiệp. Các chuyên gia giáo dục cũng cho rằng cần nâng cao chất lượng đào tạo tiến sĩ hơn là chạy theo số lượng, đào tạo ít nhưng chất lượng phải được tăng lên. Xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa ông ạ, ông có thể cho biết.
Cách cụ thể hơn, theo quan điểm của cá nhân ông thì hiện nay trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học chúng ta đang tồn tại những bất cập, những hạn.
tại viện hàn lâm khoa học xã hội việt nam có những đơn vị nghiệm thu tới hai mươi hai mươi hai đề tài trong một ngày
thống kê mới nhất từ bộ giáo dục và đào tạo cho thấy mỗi năm việt nam có khoảng ba mươi sáu thạc sĩ và một năm trăm linh tiến sĩ tốt nghiệp
các chuyên gia giáo dục cũng cho rằng cần nâng cao chất lượng đào tạo tiến sĩ hơn là chạy theo số lượng đào tạo ít nhưng chất lượng phải được tăng lên
Tức là các cái đề tài nghiên cứu kể cả cấp cơ sở, cấp bộ rồi cấp nhà nước, tức là cấp quốc gia thì ta cũng bàn nhiều rồi. Thực ra thì trong các cái quy định hiện hành của kể cả nhà nước rồi của.

Không? Cái tính cấp thiết thật không?
Cấp thiết về mặt lý luận thế nào?
Tính cấp thiết về mặt thực tiễn ra sao?
Và cái điểm mới.
Về đề tài này so với công trình.
Đã công bố là cái gì?
Đấy, thì đấy là.
Hai cái tiêu chí đầu tiên.
Để mà xét duyệt một cái đề tài.
Rồi từ đó chúng ta.
Phải hoàn thiện tất cả các cái khâu khác.
Tôi nói ví dụ là.
Sau khi quá trình nghiên cứu.
Thì sản phẩm anh đâu?
So với đúng cái đăng ký chưa?
Có thật sự là sản phẩm mới không?
Cái khâu nghiệm thu như vậy.
Từ những cái câu chuyện mà chúng ta vừa trao đổi vừa rồi.
Rõ ràng là các cơ quan quản lý nhà nước cũng cần có một cái sự nhìn nhận lại.
Theo ông thì bây giờ.
Chúng ta sẽ phải có một cái cơ chế giám sát.
Đánh giá như thế nào để đảm bảo?
Cái tính công khai minh bạch trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học?
Các cơ quan chức năng phải tăng cường.
Hãy kiểm tra, giám sát.
Bất cứ một lĩnh vực nào.
Không có kiểm tra giám sát.
Thì rõ ràng là không được.
Mọi mặt đều thế.
Thì kể cả tôi nói ví dụ.
Như là luận án, luận văn, luận án tiến sĩ.
Thì Bộ Giáo dục Đào tạo.
Phải tăng cường.
Cái kiểm tra giám sát mạnh hơn nữa.
Về các đề tài nghiên cứu khoa học.
Thì Bộ Khoa học Công nghệ.
Và các cái cơ quan có chức năng.
Mà nghiên cứu khoa học thì phải tăng cường.
Cái kiểm tra kiểm soát lực lượng.
Và đi theo đó là chế tài.
Tôi nói thí dụ như trong luật đã quy định rồi.
Nghiên cứu sinh.
Mà không đảm bảo cái mới.
Tức là khi thẩm định.
Kể của các chức năng không đảm bảo.
Thì dứt khoát phải ra quyết định.
Là thu hồi.
Cái bằng đã cấp.
Là cho mặc dù tiến sĩ.
Phải thu hồi bằng, đồng thời phải đền tiền cho nhà nước.
Và ra một quy định chặt chẽ nữa.
Anh đã sai phạm lần này.
Không cho nghiên cứu tiếp nữa.
Các đề tài khoa học cũng vậy.
Tức là vấn đề chế tài.
Phải xử lý thật nghiêm.
Thì mới dẫn đến cái tình trạng là.
Người ta không thể làm ẩu được.
Mỗi nhà nghiên cứu, mỗi nghiên cứu sinh.
Đều phải ý thức rất rõ về trách nhiệm của mình.
Cũng như là có một.
Như ông nói là có sự tự trọng.
Và biết rằng là cái trách nhiệm của mình.
Trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học là gì, đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin cảm ơn ông đã dành thời gian.
Cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn ông về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Thưa quý vị.
Bộ Tài chính đề xuất chính phủ.
Gia hạn thời gian nộp thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đối với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước.
Là một trong những chính sách đáng chú ý.
Sẽ có trong cụm tin chính sách sau đây.
Bộ Tài chính đề xuất chính phủ.
Gia hạn thời gian nộp thuế tiêu thụ đặc biệt.
Đối với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước.
Thời gian gia hạn nộp thuế của kỳ tính thuế trên.
Được thực hiện chậm nhất.
Đến ngày 20 tháng 11 năm 2022.
Tổng cộng số tháng được gia hạn.
Trong kỳ nộp thuế.
Từ tháng 6 đến tháng 9.
Lên đến 10 tháng.
Với số tiền thuế lên đến.

Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội.
Tổ chức chạy nhiều đoàn tàu Hà Nội.
Đồng Hới trong tháng 5.
Để phục vụ nhu cầu du lịch Quảng Bình.
Của hành khách trong dịp cuối tuần.
Cụ thể, ngoài 4 đôi tàu khách thống nhất.
Có đón và trả khách tại Quảng Bình.
Chạy thêm các tàu.
Se 17, QB1, QB2.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Vec cho biết.
Vec đã phê duyệt và phát hành hồ sơ mời thầu.
Lựa chọn đơn vị cung cấp dịch vụ.
Thu phí điện tử không dừng.
từ ngày năm tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai

Dự kiến sẽ đóng thầu vào ngày 25 tháng 5 năm 2022.
Và hoàn thành lựa chọn nhà thầu.
Từ ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Sau khi hoàn thành lựa chọn nhà thầu.
Vec sẽ yêu cầu nhà thầu.
lắp đặt ngay để giữa tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai

Vào khai thác hệ thống thu phí điện tử không dừng.
Cho tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Và thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây. Cuối.
Quý 3 năm 2022.
Sẽ khai thác thu phí không dừng.
Trên toàn bộ các tuyến cao tốc VEC.
Đang khai thác.